Dịch bệnh COVID-19 đã và đang ảnh hưởng trực tiếp đến các doanh nghiệp trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện thành phố đang tích cực triển khai nhiều giải pháp hỗ trợ doanh nghiệp, người lao động trong giai đoạn khó khăn.
Tuy nhiên, công tác này vẫn còn có nhiều bất cập.
Quận Thủ Đức là nơi có nhiều công ty dệt may, da dày, nhóm ngành bị ảnh hưởng nặng nề nhất bởi dịch Covid-19.
Khoảng hơn 2.500 công nhân hiện nay là mất việc do ảnh hưởng của dịch.
Một số doanh nghiệp ví dụ như là không có đơn hàng, rồi một số doanh nghiệp thì có đơn hàng thì xuất đi không được.
Và đặc biệt là hiện nay là các doanh nghiệp là rất là khó khăn trong cái việc mà giữ chân người lao động.
Theo dự báo của Sở Lao động Thương binh Xã hội tp hcm, nếu dịch Covid-19 diễn biến phức tạp.
Thì thành phố sẽ có khoảng 4.500 đến 5.000 doanh nghiệp bị ảnh hưởng, với 160 đến 180.000 lao động ngừng việc, nghỉ việc.
Có vài công ty.
Có cái rối.
Tượng công nhân đông thì sau cái ảnh hưởng của mùa dịch thì các cái nguồn hàng, các cái nguyên liệu để sản xuất họ bị hạn chế.
Hoặc là chỗ đối tác người ta cắt hợp đồng, không có sản xuất, do vậy thì người ta thu hẹp cái quy mô sản xuất lại.
Người lao động được hỗ trợ, tuy nhiên khi thực hiện làm thủ tục thì có quá nhiều điều bắt buộc.
Nhất là gói hỗ trợ 62.000 tỷ đồng nên nhiều công nhân, người lao động bắt đầu thấy nản lòng.
Cái chủ trương mình chia là từ tháng 4, tháng 5.
Nhưng mà tới hiện nay chúng tôi vẫn phải tiếp nhận những cái giấy xác nhận của người dân ở các tỉnh về để chúng tôi tiếp tục xét cái hồ sơ để chi trả.
Đó cũng là một cái khó.
Mà hiện nay là không riêng gì Thủ Đức mà nghĩ rằng là hầu như là các doanh nghiệp cũng như là người lao động trên địa bàn thành phố cũng gặp cái khó khăn.
Và hy vọng là trong thời gian sắp tới cái thủ tục mà triển khai mà hỗ trợ cho người lao động nhận cái gói hỗ trợ của chính phủ.
Thì hy vọng rằng là các cái cấp chính quyền chúng ta có cái đơn giản hóa hơn các cái.
Để làm sao cho cái việc hỗ trợ nó nhanh chóng kịp thời đến người lao động.
Hiện nay, Thành phố Hồ Chí Minh đang kiến nghị Chính phủ, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội có phương án hỗ trợ cho doanh nghiệp và người lao động liên quan gói hỗ trợ 62.000 tỷ đồng.
Đồng thời kêu gọi doanh nghiệp nên luân phiên, giảm số ngày đối với người lao động thay cho chấm dứt cắt giảm hợp đồng.